Từ cuối năm 2018 đến nay, trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi đã xảy ra trên 12 vụ tai nạn giao thông đường sắt, làm cho 15 người tử vong.
Gần đây nhất là vụ tai nạn giữa tàu hỏa và taxi làm cho 3 người thiệt mạng và 2 người bị thương.
Hầu hết các vụ tai nạn này đều xảy ra ở các khu vực điểm đen tai nạn giao thông và đến nay vẫn chưa có giải pháp khắc phục.
Tại các điểm đường sắt giao nhau với đường dân sinh, khu vực huyện Bình Sơn, Nghĩa Hành, Tư Nghĩa, Đức Phổ liên tục xảy ra tai nạn nghiêm trọng, làm chết nhiều người.
Tại các điểm giao nhau, đường thông thoáng, ngoài biển cảnh báo giao nhau với đường sắt thì không có gác chắn.
Mỗi ngày tại đây có hàng nghìn phương tiện giao thông qua lại.
Nhiều vụ tai nạn giao thông do chủ phương tiện không quan sát, cố tình vượt qua đường sắt khi tàu đang đến nên đã xảy ra tai nạn.
Ngành chức năng và chính quyền địa phương cần khẩn trương khắc phục.
Tình trạng đường sắt không có hệ thống cảnh báo, rào chắn, tăng cường kiểm tra, xử lý nghiêm các xe gây mất an toàn giao thông khi đi qua đường sắt.